Tại buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay 8 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Làm thế nào để trong ba quý còn lại của năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh có tăng trưởng và phát triển kinh tế xứng đáng?
Với tiềm năng lợi thế của mình. Việc đạt được chỉ tiêu tăng trưởng trên 6% của thành phố.
Không chỉ là lời cam kết mà còn là trách nhiệm với đất nước.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo một số bộ ngành và lãnh đạo thành phố.
Đề nghị thành phố phát huy cao độ phương châm thần tốc, táo bạo, quyết thắng của những ngày.
Tháng 4 lịch sử 45 năm trước, để kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng mong muốn Thành phố Hồ Chí Minh cần hành động nhanh hơn nữa, mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ giải pháp đầu tiên và quan trọng nhất nằm ngay trong chính mỗi người.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, phải khắc phục được virus trì trệ trong một số sở ban ngành.

dám nghĩ dám nghĩ dám chịu trách nhiệm phải khắc phục được virus trì trệ trong một số sở ban ngành
thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ giải pháp đầu tiên và quan trọng nhất nằm ngay trong chính mỗi người
dám nghĩ dám chịu trách nhiệm phải khắc phục được virus trì trệ trong một số sở ban ngành
Giải ngân vốn đầu tư là việc cần làm ngay của thành phố.
Vốn thực hiện ngân sách nhà.
Nước 4 tháng đầu năm 2020 của thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạt 9,2%, thấp hơn mức bình quân cả nước.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo thành phố cần phân tích kỹ và có ngay giải pháp khắc phục.
Thủ tướng nêu rõ, doanh nghiệp đóng vai trò cực kỳ quan trọng đối với tăng trưởng.
Cộng đồng doanh nghiệp thành phố phải chung sức, đồng lòng, chủ động sáng tạo, vượt khó.
Chống lại sự trục lợi trong đại dịch của các công ty nước ngoài.
Thông qua thâu tóm, mua bán, sáp nhập doanh nghiệp trọng yếu.